Sau một đêm ngủ dài, cơ thể mất nước, do đó, ly nước đầu tiên bạn uống trong ngày có vai trò rất quan trọng.
Tuy nhiên, nếu bạn chọn loại nước không thích hợp để uống lúc này thì lợi đâu chẳng thấy, chỉ thấy mang hại thêm vào người.
Với mức sống không ngừng được cải thiện, ngày càng nhiều người bắt đầu quan tâm đến chủ đề giữ gìn sức khỏe.
Nước là nguồn gốc của sự sống và uống nước là một phần không thể thiếu trong việc bảo vệ cơ thể.
Nhiều người biết rằng uống một cốc nước khi thức dậy vào buổi sáng rất có lợi cho sức khỏe.
Cụ thể, uống nước có thể đánh thức sự thèm ăn.
Khi chúng ta ngủ vào ban đêm, ruột và dạ dày cũng ở trạng thái không hoạt động.
Nên sau khi thức dậy, chúng vẫn có thể ở trạng thái mơ hồ.
Do đó nếu thức dậy quá sớm vào buổi sáng, chúng ta thường không có cảm giác thèm ăn.
Lúc này, trước tiên bạn nên uống một cốc nước ấm, có thể rửa sạch thực quản và dạ dày.
Để chúng dần dần tỉnh lại trong hơi ấm, từ đó đánh thức cảm giác thèm ăn để chúng ta có thể thưởng thức bữa sáng ngon lành.
Giữ ẩm cho ruột.
Đối với những người thường xuyên bị táo bón, có thể chủ yếu do đường ruột không đủ nước khiến phân khô cứng khó đại tiện.
Uống một cốc nước sau khi thức dậy sớm để làm ẩm ruột và bảo vệ sự cân bằng của men vi sinh trong ruột có lợi hơn cho sức khỏe đường ruột.
Làm loãng máu và thúc đẩy lưu thông máu.
Sáng sớm thức dậy là lúc cơ thể chúng ta mất nhiều nước nhất, do đó máu trở nên rất nhớt và khả năng lưu thông kém.
Vì vậy, buổi sáng là thời điểm có tỷ lệ mắc các bệnh tim mạch mãn tính cao.
Đối với người trung niên và cao tuổi, việc dậy sớm và bổ sung nước kịp thời là vô cùng quan trọng.
Khi thức dậy vào buổi sáng, bạn nên bổ sung nước không dưới 200 ml là tốt nhất.
Và bạn cũng nên hình thành thói quen uống nước trước khi đi ngủ vào buổi tối để đảm bảo tuần hoàn máu được thông suốt, tránh gặp nạn.
Tất nhiên, đối với những người trẻ tuổi, hoạt động của các mạch máu tốt hơn, điều này có thể không quan trọng lắm.
Nhưng luôn không có gì sai khi phát triển một thói quen uống nước tốt.
Ngoài ra, uống nước sau khi thức dậy vào buổi sáng cũng có thể bổ sung lượng nước đã mất vào ban đêm.
Tăng tốc độ trao đổi chất của cơ thể, loại bỏ độc tố, giúp cơ thể giải độc.
Nó cũng có thể cải thiện khả năng miễn dịch nữa.
Mặc dù vậy, bạn uống loại nước nào cũng rất quan trọng.
Có ba loại nước bạn nên cẩn thận, không nên uống khi đói bụng.
Nước muối.
Khi ai đó uống nước, họ sẽ cho một ít muối vào nước.
Trên thực tế, nếu trong thời tiết nắng nóng, cơ thể con người đổ mồ hôi nhiều, lượng muối mất đi nghiêm trọng.
Thì bạn có thể cho thêm một ít muối để bổ sung lượng muối mất đi của cơ thể.
Nhưng ly nước đầu tiên trong ngày vào buổi sáng không nên cho muối.
Vì bản thân sau khi ngủ cả đêm, cơ thể đã mất rất nhiều nước.
Nếu lại uống nước muối thì lượng nước của chúng ta lại càng thiếu.
Ngoài ra, lượng muối mất đi vào ban đêm thường không tăng và thức ăn thường chứa nhiều muối.
Nếu bạn thức dậy vào buổi sáng và uống nước muối sẽ làm tăng lượng muối ăn vào.
Và như chúng ta đã biết, ăn quá nhiều muối không tốt cho sức khỏe, nhất là với những người có bệnh tim mạch. Hay.
Nước mật ong.
Nhiều người cho rằng uống một ít mật ong rất tốt, có thể bôi trơn thực quản, làm đẹp da, giảm bí bách trong phân.
Nhưng bạn biết rằng mật ong là thực phẩm ngọt và chứa nhiều đường.
Ăn quá ngọt khi bụng đói rất dễ làm tăng lượng đường trong máu.
Đối với người trung niên và cao tuổi cần thận trọng, nhất là người có đường huyết cao.
Người có nhiệm vụ giảm cân thì tốt nhất không nên uống.
3. Buổi sáng ngủ dậy không thích hợp uống trà đậm đặc.
Uống trà đậm đặc vào buổi sáng rất không hợp.
Vì trà có chứa nhiều polyphenol và caffeine có thể làm kích ứng dạ dày gây khó chịu.
Thực tế, cốc nước đầu tiên vào buổi sáng tốt nhất là nước đun sôi ở nhiệt độ vừa phải.
Đối với người trung niên và cao tuổi thì số lượng cũng rất quan trọng.
Để đạt được hiệu quả làm loãng máu, bạn cần uống một lượng vừa đủ, nói chung là khoảng 200 ml.
Tất nhiên người trẻ có thể không quá cần thiết.
Nhưng nếu uống nước sau khi ngủ dậy sẽ giúp bạn cảm thấy thoải mái hơn.
Hơn.
Tinh trùng được sản sinh bởi sự kết hợp làm việc của nhiều bộ phận.
Trong cơ thể như tuyến yên, tinh hoàn, vùng dưới đồi.
Một lúc nào đó, có thể bạn sẽ muốn biết tinh trùng của mình có yếu và thiếu hay không.
Bình thường, bạn khó có thể nhận biết được chất lượng của các tinh binh.
Trong thực tế, chỉ khi thấy rất tích cực sản xuất mà không thấy sản phẩm thì các vợ chồng mới tìm đến bác sĩ.
Muốn biết tinh trùng của mình có yếu và thiếu hay không?
Bạn có thể đến các bệnh viện hoặc phòng xét nghiệm để làm tinh dịch đồ.
Thế nào là tinh trùng khỏe và đảm bảo chất lượng?
Để kiểm tra tinh trùng khỏe hay yếu, bạn có nhiều cách.
Kiểm tra bằng mắt thường, qua xét nghiệm.
Đối với người khỏe mạnh thì số lượng tinh dịch xuất ra trong mỗi lần quan hệ là 2 đến 5 ml.
Khi được xuất tinh, tinh trùng tự hóa lỏng sau 30 phút.
Bạn đừng vội mừng nếu tinh trùng không hóa lỏng, đặc quánh.
Lúc này tinh binh của bạn đang gặp vấn đề, mất khả năng di chuyển.
Sau khi xuất tinh, để nhận biết tinh trùng khỏe hay không.
Chúng ta có thể kiểm tra độ kết dính.
Sau 30 phút xuất ra ngoài, bạn có thể dùng ngón tay.
Chạm vào tinh dịch rồi nhẹ nhàng nhấc lên.
Nếu tinh trùng khỏe thì tinh dịch sẽ kéo dài một đường tầm 2 cm.
Mặt khác, màu sắc của tinh dịch cũng nói lên được sức khỏe mạnh của tinh trùng.
Nếu ở trạng thái khỏe mạnh, tinh trùng thường có màu trắng sữa.
Có độ nhớt và sau khi xuất tinh nó sẽ ngả vàng.
Vì thế, nếu tinh trùng của bạn có màu khác lạ.
Thì bạn đang gặp rắc rối.
Chỉ số tinh trùng khi xét nghiệm tinh dịch.
Chỉ số bình thường của tinh trùng khi xét nghiệm tinh dịch là 2 đến 5 ml.
Mật độ tinh trùng là 60 đến 80 triệu ml.
Độ di động lớn hơn 75%, trong đó di động nhanh lớn hơn 25.
Hình thái bình thường lớn hơn 30%, không có hồng cầu.
Có dưới 1 triệu bạch cầu trong 1 ml tinh dịch.
Tinh trùng được đếm và tính trên đơn vị.
1 ml tinh dịch. Tinh dịch là các chất lỏng cộng với tinh trùng.
Nếu mỗi lần xuất tinh, lượng tinh dịch không đủ 2 ml.
Mật độ tinh trùng ít hơn 20 triệu ml hay bé hơn 40 triệu ml mỗi lần xuất tinh.
Được coi là ít tinh trùng và khó có khả năng thụ thai.
Dấu hiệu khi tinh trùng yếu và thiếu.
Tinh trùng yếu và thiếu là suy giảm về chất lượng, di chuyển kém.
Độ hóa lỏng chậm, tinh trùng bị dị dạng.
Có rất nhiều nguyên nhân khiến tinh trùng yếu.
Thứ nhất, môi trường. Nam giới phải làm việc thường xuyên ở môi trường tiếp xúc với hóa chất, tia xạ.
Thứ hai, do bệnh lý, nam giới mắc một số bệnh như giãn tĩnh mạch tinh, viêm tinh hoàn.
Mắc các bệnh lây truyền qua đường tình dục cũng là nguyên nhân khiến tinh binh yếu.
Thứ ba, chế độ dinh dưỡng hàng ngày, tâm lý căng thẳng, bị stress cũng là nguyên nhân.
Hiện tượng mất cân bằng nội tiết tố do lượng hormone điều tiết trong quá trình sản xuất tinh trùng không ổn định.
Việc lạm dụng các chất kích thích.
Như rượu, bia, thuốc lá cũng làm ảnh hưởng đến tinh trùng.
Ngoài ra, nếu bạn mắc các bệnh như đau dạ dày, tăng huyết áp, tiểu đường.
Thì việc dùng thuốc chữa các bệnh này cũng làm giảm sút năng lực tình dục và giảm sinh tinh.
Khắc phục tình trạng tinh trùng yếu và thiếu.
Tránh các yếu tố có thể ảnh hưởng đến chất lượng tinh trùng như hút thuốc, uống rượu, các chất kích thích khác.
Sông hơi, tiếp xúc độ nóng thường xuyên nên có chế độ sinh hoạt hàng ngày điều độ, lành mạnh.
Lưu ý, quan hệ tình dục chung thủy một vợ một chồng.
Tránh các căng thẳng kéo dài vì nó ảnh hưởng tới nội tiết tố, gây bất lợi cho việc sản xuất tinh binh.
Nên mặc những quần áo rộng rãi và thoải mái, hạn chế xông hơi hay tắm nước nóng.
Rèn luyện thể thao đều đặn mỗi ngày.
Tránh tiếp xúc những vật như điện thoại, laptop có thể giúp tăng chất lượng tinh trùng ở nam giới.